Ban Quản lý Dự án Đường sắt Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Hiện dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông đang triển khai đúng tiến độ đề ra.
Tất cả các nhân sự sẽ phải thành thạo kỹ năng để vận hành thử toàn hệ thống.
Phục vụ công tác nghiệm thu từ ngày 12 tháng 12 tới đây.
Tuyến Cát Linh Hà Đông có 681 lao động người Việt Nam.
Trong đó lái tàu, lái phụ tàu, 41 người đã được đào tạo tại Bắc Kinh đợt 1.
Và 18 lái tàu được đào tạo tại Việt Nam đợt hai.
Tất cả lao động này đang được tập huấn và kiểm tra lại lý thuyết, sát hạch.
Trước khi vận hành thử tuyến Cát Linh Hà Đông.
Dự kiến từ ngày 12 tháng 12 năm 2020 sẽ bắt đầu chạy thử toàn hệ thống để đánh giá an toàn.
Căn cứ kết quả vận hành thử, liên doanh tư vấn độc lập Pháp ACT.
Sẽ cấp chứng chỉ an toàn hệ thống cho dự án, dự kiến trong quý I năm 2021.
Sau khi được cấp chứng chỉ, chủ đầu tư là Bộ Giao thông Vận tải sẽ nghiệm thu công trình.
Và bàn giao cho thành phố Hà Nội quản lý, vận hành.
Theo tiến độ trước đây.
Dự án chạy thử toàn hệ thống vào đầu năm 2020 để đánh giá an toàn.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch COVID-19 khiến các chuyên gia từ Trung Quốc và Pháp.
Không thể sang Việt Nam để thực hiện các công việc còn lại.